Gần 2 tháng qua, nước mặn xâm nhập sâu tại vùng trọng điểm cây giống, cây ăn quả của tỉnh Bến Tre là huyện Chợ Lách đang khiến cho người dân thiệt hại nặng nề.
Người dân tìm mọi cách để chữ nước ngọt nhưng không ăn thua, nhiều vườn cây suy kiệt chết dần.
Gần 2 tháng qua, khu vườn trồng 5.000 cây sầu riêng con của ông Nguyễn Văn Nghi không có nước tưới nên đành để cây chết dần chết mòn.
Hiện tại khoảng 20% số lượng cây đã chết, số còn lại cũng bị cháy lá và có nguy cơ chết hết nếu không cung cấp đủ nước ngọt kịp thời.
Không chỉ chết số lượng cây còn nhỏ, vườn sầu riêng 7 năm tuổi đang cho quả của ông Nghi cũng bị chết hơn chục cây do thiếu nước ngọt.
Tình trạng cây đang cho quả chết khiến người nông dân thiệt hại nặng nề vì hầu hết cây đã hơn chục năm tuổi.
Vườn chôm chôm hơn 30 năm tuổi này đang héo lá, chết khô nên chủ vườn phải đốn bỏ và giải pháp đốn bỏ hầu như là duy nhất vì cây đã suy kiệt, rất khó để phục hồi. Vườn cây của mình là cũng như là nó bị.